Sau khi đi qua Philippines, bão Goni đã tiến vào Biển Đông và trở thành cơn bão số 10 của năm nay.
Ngày hôm nay ngày 2 tháng 11 tại Hà Nội, Phó Thủ tướng Trịnh Đình Dũng đã chủ trì cuộc họp để ứng phó với cơn bão này.
Sau khi đi vào Biển Đông, bão số 10 đã giảm từ cấp 17 khi đổ bộ vào Philippines xuống còn cấp 8, giật cấp 10.
Dự báo đêm mùng 4, rạng sáng ngày mùng 5 tháng 11, bão số 10 sẽ đổ bộ trực tiếp vào đất liền khu vực từ Đà Nẵng đến Phú Yên.
Với sức gió cấp 9 giật cấp 12.
Tuy bão đã giảm cấp, nhưng đây là cơn bão phức tạp, dễ bị ảnh hưởng bởi nhiều hình thái thời tiết.
Và hoàn lưu của bão sẽ gây mưa lớn tại khu vực Trung Bộ, nên nguy cơ xảy ra sạt lở đất, lũ ống, lũ quét vẫn rất cao.
Phòng sự cố hồ nhỏ, hồ xuống cấp. Chỉ cần tổng lưu lượng của thượng nguồn về những cái hồ nhỏ nó chỉ cần cái mưa có khoảng độ 100 đến 200 ly mà trong vòng 2-3 ngày là vấn đề lắm. Phó Thủ tướng Trịnh Đình Dũng yêu cầu các địa phương không được chủ quan, phải bảo đảm phương châm 4 tại chỗ khi ứng phó với bão.
Tập trung giả soát tàu thuyền trên biển để vào nơi tránh trú an toàn và hướng dẫn các tàu di chuyển ra khỏi vùng nguy hiểm.
Sơ tán dân ra khỏi lồng bè, tròi canh, không vì dự báo bão không lớn mà chủ quan.

Phải theo dõi chặt chẽ cơn bão khi đổ bộ vào bờ để chủ động sơ tán người dân khỏi khu vực nguy hiểm.
Và đặc biệt là sơ tán người dân khỏi những khu vực mà dễ sạt lở đất, lũ ống, lũ quét.
Phó Thủ tướng Trịnh Đình Dũng cũng yêu cầu các lực lượng tiếp tục tập trung tìm kiếm cứu nạn ở những khu vực đã bị sạt lở đất, trên biển phải bảo đảm an toàn.
Bộ Tài nguyên và Môi trường tập trung xây dựng và sớm hoàn thiện bản đồ đánh giá nguy cơ sạt lở đất.
Tin bão trên Biển Đông.
Cơn bão số 10 có tên gọi quốc tế là Goni.
Theo Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Quốc gia, vào hồi 16 giờ ngày hôm nay.
Bão còn cách quần đảo Hoàng Sa khoảng 590 km về phía đông đông nam.
Sức gió mạnh nhất vùng gần tâm bão mạnh cấp 8, giật cấp 10.
Dự báo trong 24 giờ tới, bão di chuyển theo hướng Tây, mỗi giờ đi được 15 đến 20 km.
Đến 16 h ngày 3 tháng 11, bão ở cách đảo quần đảo Hoàng Sa khoảng 260 km về phía đông nam.
Sức gió mạnh nhất vùng gần tâm bão mạnh cấp 8, cấp 9, giật cấp 11.
Trong 24 đến 48 giờ tiếp theo, bão di chuyển chủ yếu theo hướng Tây Tây Nam.
mỗi giờ đi được từ 10 đến 15 km.
Đến 16 h ngày bốn tháng mười một, bão tiến sát đất liền nước ta và cách Quảng Ngãi và Bình Định khoảng 170 km.
Sức gió mạnh nhất vùng gần tâm bão mạnh cấp 9, giật cấp 11. Thưa quý vị.
Tiếp tục thông tin về việc tìm kiếm cứu nạn tại hai xã Phước Lộc và Phước Thành.
Huyện Phước Sơn, tỉnh Quảng Nam.
Sư đoàn không quân 372 đã lên kế hoạch cho máy bay Mi.
Thuộc Trung đoàn 930 thực hiện 4 chuyến bay trong ngày hôm nay.
Để chở hàng hóa lương thực, thực phẩm, thuốc men thiết yếu cho đồng bào tại đây.
Nhằm bảo đảm lương thực cho bà con ở hai xã này đủ dùng trong ít nhất 30 ngày tới.
Hiện tất cả mọi phương tiện gồm máy bay trực thăng, hàng hóa đã được tập kết.
Và sẵn sàng thực hiện nhiệm vụ khi thời tiết cho phép.
Ngoài ra huy động 30 người để tiếp tục gùi hàng thiết yếu từ xã Phước Công.
Băng rừng vào xã Phước Lộc.
Trước đó, ngày 1 tháng 11.
Trung đoàn Không quân 930 đã thực hiện thành công hai chuyến bay tiếp tế cho người dân xã Phước Lộc.
Bên cạnh đó, công tác tìm kiếm những người mất tích tại huyện Phước Sơn cũng được tiến hành khẩn trương.
Đến sáng nay, lực lượng tìm kiếm đã tìm thêm được thi thể của hai người mất tích.
Liên quan đến vụ sạt lở tại thôn 1 xã Trà Leng, huyện Nam Trà My.
Ủy ban nhân dân tỉnh Quảng Nam cho biết, ngoài việc tìm kiếm tại hiện trường.
Từ ngày 1 tháng 11 đến nay, lực lượng chức năng đã huy động phương tiện.
Và người để triển khai tích cực tìm kiếm thêm ở trên sông Leng.
Lòng hồ thủy điện sông Chanh 2 và khu vực bãi bồi sông Leng.
Tại khu vực sông Leng và hồ thủy điện Sông Tranh 2.
Các lực lượng tìm kiếm đã gặp nhiều khó khăn khi cây gỗ đang thành lớp chẳng chịt trên mặt nước.
Hiện khu vực đã có mưa lớn và nước dâng cao, vẩn đục.
Nên việc quan sát bằng mắt thường bị ảnh hưởng.
Bên cạnh công tác tìm kiếm ở hai khu vực trên.
Các lực lượng còn tổ chức đi tẩm soát dọc các bãi bồi ven sông.
Đồng thời tăng cường trang thiết bị tại hiện trường sạt lở và phong tỏa các lối ra.
Để vừa bảo đảm công tác tìm kiếm, vừa an toàn cho lực lượng cũng như người dân địa phương.
Dù nỗ lực như vậy nhưng đến nay vẫn chưa tìm thấy 14 người đang còn mất tích trong vụ sạt lở đất tại đây.
Thông tin thêm về hoạt động tìm kiếm những công nhân mất tích tại Thủy điện Rào Trăng Ba, tỉnh Thừa Thiên Huế.
Hiện nay công tác tìm kiếm đã được triển khai trở lại.
Tranh thủ tận dụng thời tiết nắng giáo, các lực lượng cần khẩn trương đẩy nhanh công tác tìm kiếm.
Trước khi cơn bão số 10 có thể tiến vào khu vực miền Trung.
Đến nay thì hiện trường tìm kiếm 12 công nhân bị mất tích tại thủy điện Rào Trăng Ba đang dần được thu hẹp.
Mọi phương tiện lực lượng cần thiết đã được huy động tối đa để phục vụ cho công tác tìm kiếm tại khu vực này. Thưa quý vị.
Như truyền hình nhân dân đã thông tin về việc tìm kiếm cứu hộ cứu nạn ba tàu cá Bình Định gặp nạn trên biển.
Đến nay, do ảnh hưởng của bão số 10, tại khu vực tìm kiếm hai tàu cá Bình Định và 23 ngư dân mất tích.
Có sóng cấp 5, cấp 6 gây nhiều khó khăn cho việc quan sát tìm kiếm.
Sáng nay ngày 2 tháng 11, Sở Chỉ huy Tiền phương tìm kiếm cứu nạn đóng tại vùng 4 Hải quân.
Thành phố Cam Ranh, tỉnh Khánh Hòa cũng cho biết thêm, ba ngư dân được cứu sống của tàu BD 97469 TS.
Và ba ngư dân tàu BD 98658 TS ở lại hỗ trợ tìm kiếm sẽ được lực lượng kiểm ngư Việt Nam.
Đưa vào đất liền để ổn định sức khỏe và đoàn tụ với gia đình.
Lực lượng kiểm ngư sẽ tiếp tục tìm kiếm các ngư dân còn đang mất tích trên biển.
Ngay sau khi nước lũ rút, nhiều giáo viên cùng lực lượng địa phương trên địa bàn huyện Thanh Chương.
Nam Đàn, Hưng Nguyên của tỉnh Nghệ An đã được huy động để khẩn trương tiến hành quét bùn.
Dọn dẹp bàn ghế, sớm đón học sinh quay trở lại trường.
Tuy nhiên hiện tại vẫn còn nhiều trường học ngập sâu trong nước.
Việc đến trường của học sinh vẫn còn gặp rất nhiều khó khăn.
Ghi nhận của phóng viên truyền hình nhân dân tại Nghệ An.
Với phương châm nước rút đến đâu sẽ làm vệ sinh tới đó.
Ngay từ sáng sớm nay, sau khi nước rút.
Thầy cô trường tiểu học Phạm Hồng Thái cùng lực lượng công an huyện Hưng Nguyên.
Đã khẩn trương dọn dẹp vệ sinh môi trường để nhanh chóng đón học sinh trở lại lớp trong thời gian sớm nhất. Sau khi mưa lũ xong thì đến hôm qua là mùng 1 tháng 11 thì là nhà trường đã cùng với hội phụ huynh, rồi Ủy ban nhân dân xã, rồi là các cái tổ chức mặt trận của xã, rồi là các cái đoàn thể, ví như sáng hôm nay chẳng hạn là công an huyện, đoàn công an huyện về có công tác đã cùng hợp tác với nhà trường để dọn đẩy cái công tác nhanh, cái công tác vệ sinh trường học, làm khẩn trương để cho các cháu kịp vào học.
Tại huyện Thanh Trương và Nam Đàn, đến thời điểm này nhiều điểm vẫn ngập sâu trong nước.
Học sinh nơi đây đã phải nghỉ học từ thứ năm tuần trước.
Dự kiến nếu thời tiết thuận lợi phải giữa hoặc cuối tuần sau thì học sinh mới có thể đến trường.
Để đảm bảo an toàn cho học sinh thì Ủy ban nhân huyện chỉ đạo phòng giáo dục.
Đã cho toàn bộ các trường nghỉ học.
Nếu như thời tiết đẹp thì trong những ngày tới thì về cơ bản thì các trường sẽ tiếp tục là quay trở lại học tập.
Đối với những trường mà bị ngập thì chúng tôi chỉ đạo là nước rút đến đâu.
Thì tổng dọn vệ sinh đến đó và tuyệt đối phải đảm bảo an toàn.
Theo thống kê của Sở Giáo dục và Đào tạo tỉnh Nghệ An.
Đến ngày hai tháng mười một.
Đã có hàng vạn học sinh tại 75 trường học ở ba huyện Thanh Chương, Nam Đàn và Đô Lương.
Chưa thể đến trường do địa hình chia cắt, cô lập vì mưa lũ và nhiều trường học vẫn còn ngập sâu trong nước.